Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam 3 đối tượng là Tần Láo San, Lò Văn Quyền và Lý Văn Minh cùng trú tại xã Văn Minh, huyện Bát Xát về tội vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào ngày 4 tháng 8, tổ công tác tuần tra kiểm soát phát hiện 3 đối tượng đang có hành vi vận chuyển 168 kg pháo hoa nổ. Lực lượng chức năng đã bắt giữ được Lý Văn Minh, hai đối tượng còn lại bỏ trốn.
Quá trình điều tra, công an huyện Bát Xát đã làm rõ số pháo hoa nổ trên là do San thuê Quyền và Minh vận chuyển từ Trung Quốc về Việt Nam. Sau khi Minh bị bắt, Quyền và San đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận được một người đàn ông thuê vận chuyển pháo từ Trung Quốc về Việt Nam với số tiền công là 400.000 đồng.
Một người. Một vụ vận chuyển hơn 4,5 tấn lâm sản trái phép trị giá khoảng hơn 10 tỷ đồng, gồm gần 2,1 tấn gỗ chắc và hơn 2,5 tấn vảy tê tê vừa bị phòng cảnh sát kinh tế.